Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Thanh Cường.
Trú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Liên quan tới vụ án này và cùng với tội danh nêu trên, trước đó vào ngày 15 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước cũng đã khởi tố bắt tạm giam Ngô Viết Tâm.
Biệt danh Tâm Phà, trú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Trước khi bị bắt, hai đối tượng Tâm và Cường đã cùng thực hiện hành vi bắt giữ một người dân trú ở phường Đô Vinh.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm để đòi nợ.